Đối với hàng chục nghìn ngư dân ngoài khơi xa, đài Icom Cộng đồng là một trong những kênh thông tin liên lạc quan trọng.
Trong việc phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Mặt khác thì đây cũng là kênh thông tin để ngư dân phản ánh hoạt động phi pháp của tàu thuyền nước ngoài cho cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, hiện nay một số dài canh trên địa bàn Quảng Ngãi đã hư hỏng và xuống cấp nghiêm trọng.
Khiến cho việc kết nối thông tin giữa biển và bờ gặp khó khăn.
Ngư dân thì luôn trong tình trạng lo lắng bất an mỗi khi vươn khơi.
Năm năm hoạt động, mặc dù tần số vẫn giữ nguyên, nhưng hiện đài canh Icom tại thôn Định Tân.
xã Bình Châu, huyện Bình Sơn đã hư hỏng, không thể kết nối thông tin với các tàu cá của ngư dân như trước.
Làm đây mục đích tinh thần là phục vụ cho bà con thì nhiều.
Còn việc máy thì hiện giờ thì nó hỏng rất là nhiều, nó liên lạc với bà con nó rất là khó.
Mà nhất là đỡ nó thời tiết nó xấu thì.
Còn khó hơn nữa.
Icom là kênh thông tin liên lạc chủ yếu của nghiệp đoàn với hơn 1.000 đoàn viên cùng 3.000 tàu thuyền chuyên đánh bắt xa khơi, làm ăn trên biển.
Mỗi năm, các đài canh cộng đồng hỗ trợ tiếp nhận hàng nghìn thông tin và cứu nạn, hỗ trợ kịp thời nhiều tàu cá, ngư dân bị nạn.
Tuy nhiên, hiện tại đài canh của các nghiệp đoàn nghề cá huyện Bình Sơn, Lý Sơn chỉ liên lạc được với các đoàn viên lúc thời tiết tốt.
Nguyên nhân là do nhiều thiết bị lâu năm bị hư hỏng, xuống cấp, ảnh hưởng đến kết nối thông tin giữa đài canh cộng đồng với tàu thuyền của ngư dân trên biển.
Khi cái cơm cộng đồng nó bị trục trặc hư á, là anh em ở ngoài tàu liên lạc không về đất liền không được, là gặp nhiều khó khăn cho ngư dân.
Cái trách nhiệm đối với ngư dân rất là lớn, rất lớn.
Vì lẽ đó nhưng mà vẫn cũng lo nhưng mà với.
Cái kinh phí của nghiệp đoàn thì phải là eo hẹp.
Từ đó mà để xem xét mà sắp là cái phương tiện cho nó công suất cho nó cao hơn thì cũng hơi khó.
Những đóng góp của đài canh cộng đồng cho các hoạt động trên biển là vô cùng to lớn.
Hơn lúc nào hết, các đài cộng đồng và ngư dân rất cần sự hỗ trợ của các cơ quan, đơn vị để sợi dây liên lạc biển, bờ được kết nối.
Có như vậy ngư dân mới yên tâm bám biển, sản xuất và tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.